Tỉnh Long An điều tra, làm rõ nguyên nhân và mức độ thiệt hại do vụ cháy gây ra. Cháy xe trên cao tốc, ai chịu trách nhiệm bồi thường? Trước những thiệt hại nặng nề từ vụ cháy này, câu hỏi đặt ra hiện nay là trong trường hợp cháy xe trên cao tốc như vậy,
Ai phải gánh chịu thiệt hại tài sản và có trách nhiệm bồi thường tổn thất cho các cá nhân, đơn vị liên quan.
Luật sư Trần Minh Hùng, trưởng văn phòng luật sư gia đình đánh giá.
Đây là sự cố đáng tiếc gây tổn thất về thời gian, tiền bạc, tài sản cho không chỉ chủ xe mà còn nhiều tổ chức cá nhân khác.
Để xác định trách nhiệm bồi thường và gánh chịu thiệt hại tài sản.
Cần làm rõ yếu tố lỗi của những cá nhân liên quan và mức độ, hậu quả mà hành vi này gây ra.
Trích dẫn điều 601 Bộ Luật Dân sự 2015, ông Hùng cho biết phương tiện giao thông vận tải cơ giới và chất nổ.
Chất cháy được xếp vào nhóm nguồn nguy hiểm cao độ.
Chủ sở hữu nguồn nguy hiểm cao độ phải bồi thường thiệt hại do nguồn nguy hiểm cao độ gây ra.
Kể cả khi không có lỗi, trừ hai trường hợp là thiệt hại xảy ra hoàn toàn do lỗi cố ý của người bị thiệt hại.
và thiệt hại xảy ra trong trường hợp bất khả kháng hoặc tình thế cấp thiết.
Nếu chủ sở hữu nguồn nguy hiểm cao độ đã giao cho người khác chiếm hữu, sử dụng.
Thì người này phải bồi thường, trừ trường hợp có thỏa thuận khác.
Như vậy cần xác định tài xế xe tải có phải chủ xe hay không.
Nếu là chủ xe, người này có trách nhiệm bồi thường thiệt hại về tài sản cho nhà nước.
Cũng như những tổ chức cá nhân bị ảnh hưởng bởi vụ hỏa hoạn.
Trường hợp lái xe chỉ là người làm thuê và được trả công, đây không phải người chiếm hữu, sử dụng chiếc xe.
Khi đó trách nhiệm bồi thường thiệt hại thuộc về người sở hữu phương tiện.
Trách nhiệm bồi thường chỉ được loại trừ trong trường hợp thiệt hại xảy ra do lỗi cố ý của người bị thiệt hại.
Hoặc thuộc trường hợp bất khả kháng theo quy định của Bộ luật Dân sự 2015.
Cụ thể, Điều 156 bộ luật này quy định, sự kiện bất khả kháng là sự kiện xảy ra khách quan.
Không thể lường trước được và không thể khắc phục được.
mặc dù đã áp dụng mọi biện pháp cần thiết và khả năng cho phép.
Như vậy, nếu chứng minh được vụ hỏa hoạn xảy ra hoàn toàn khách quan, không thể lường trước.
Và người tài xế đã áp dụng mọi biện pháp cần thiết nhưng không thể khắc phục được.
Và trách nhiệm bồi thường thiệt hại sẽ không được đặt ra đối với người này.
Bên cạnh đó, nếu quá trình xác minh nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự.
Cơ quan công an có thể khởi tố vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự 2015 để điều tra theo thẩm quyền.
Còn luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội.
Nhận định vụ hỏa hoạn trên cao tốc đã gây thiệt hại về tài sản của cá nhân, xe tải, nhà nước.
Hư hỏng mặt đường, cây xanh và làm giao thông tê liệt.
Ảnh hưởng tới hoạt động giao thương của nhiều tổ chức cá nhân.
Đây được coi là căn cứ phát sinh trách nhiệm bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng.
Theo quy định tại Điều 584 Bộ Luật Dân sự 2015.
Cụ thể, người nào xâm phạm tính mạng, sức khỏe, tài sản, quyền và lợi ích hợp pháp của người khác.
Mà gây thiệt hại thì phải bồi thường.
Trong trường hợp tài sản gây thiệt hại, thì chủ sở hữu, người chiếm hữu chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Do đó cần làm rõ yếu tố lỗi của những người liên quan trong vụ việc này.
Trường hợp thiệt hại do tài xế là chủ xe gây ra, thì người này sẽ phải chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Theo quy định tại khoản 3, điều 584 Bộ luật Dân sự 2015.
Nếu chiếc xe.
Và xăng bốc cháy là do người của pháp nhân gây ra thì đơn vị quản lý phải bồi thường thiệt hại.
Do người của mình gây ra trong khi thực hiện nhiệm vụ theo Điều 597 Bộ luật này.
Sau đó đơn vị sự nghiệp hoặc doanh nghiệp có quyền yêu cầu người có lỗi phải hoàn trả một khoản tiền theo quy định.
Ngoài ra, nếu chủ xe pháp nhân có mua bảo hiểm cho xe đối với bên thứ ba.
Phát sinh từ lỗi vô ý gây thiệt hại về người và tài sản.
Thì bên bảo hiểm sẽ xem xét đến việc hỗ trợ bồi thường.
Điều này phụ thuộc vào nội dung bảo hiểm.
Mà hai bên có thỏa thuận.
Đối với những tổ chức cá nhân có công việc bị ảnh hưởng do tắc nghẽn giao thông.
Căn cứ điều 13 và điều 584 Bộ luật hình sự.
Trong trường hợp cá nhân có quyền dân sự bị vi phạm thì được bồi thường toàn bộ thiệt hại.
Đồng thời, người nào có hành vi xâm phạm lợi ích hợp pháp của người khác thì phải bồi thường.
Do đó, người dân bị ảnh hưởng công việc do vụ tai nạn hoàn toàn có quyền yêu cầu bồi thường thiệt hại.
Tuy nhiên, để căn cứ được bồi thường thiệt hại.
Người dân phải chứng minh được thiệt hại.
Thực tế xảy ra đối với mình do vụ cháy xe chở dầu trên cao tốc gây ra.
Bằng việc cung cấp tài liệu, chứng cứ liên quan.
Mặc dù gây tổn thất lớn như khiến chiếc xe bị thiêu rụi.
làm tê liệt hai chiều giao thông và gây thiệt hại lớn về tài sản.
Nhưng rất may vụ cháy này không có thiệt hại về người.
Những tin tức tiếp theo liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức liên quan.
Hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.
Tiếp tục với diễn biến liên quan đến vụ cháy dữ dội trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Mới nhất, ông Nguyễn Văn Thành, Cục trưởng Cục Quản lý Đường bộ 4 đã xác nhận vụ việc.
và thông tin ban đầu về tình hình vụ cháy.
Cụ thể, khoảng 12 giờ 30 phút, nam tài xế lái xe tải 5 tấn chở nhiều thùng dầu chạy trên cao tốc Trung Lương.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi miền Tây.
Khi tới đoạn thuộc địa phận thành phố Tân An, tài xế phát hiện cháy ở thân xe nên nhanh chóng dừng ô tô chạy ra ngoài.
Ít phút sau lửa bùng lên dữ dội, dầu loang ra mặt đường cháy nghi ngút.
Cột khói đen bốc lên cao, lan sang làn đường chiều ngược lại, khiến các xe khác phải dừng từ xa.
Tài xế Nguyễn Công Sang cho biết, khi xe cháy phát ra nhiều tiếng nổ liên tiếp.
Một số ô tô dừng ở làn khẩn cấp khiến xe cứu hỏa gặp khó khăn khi tiếp cận hiện trường.
Khoảng 13 h 30 ngày 4 tháng 5, một vụ cháy lớn xảy ra trên cao tốc Tp hcm Trung Lương.
Theo một đại diện đội tuần tra kiểm soát giao thông thuộc đội 7 phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông.
Xác nhận vụ cháy xuất phát từ xe tải chở nhớt chạy trên đường cao tốc tp hcm Trung Lương.
Vụ cháy xảy ra trên làn xe hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây tại km 38 thuộc địa phận tỉnh Long An.
Theo vị đại diện đội tuần tra kiểm soát giao thông thuộc đội 7, hiện công tác chữa cháy đang được triển khai.
Ông Nguyễn Văn Thành, Cục trưởng Cục Quản lý Đường bộ 4 cho biết, lúc 12 giờ 40 phút trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Xảy ra vụ xe tải mang biển kiểm soát 65C 02342 chở nhớt tự bốc cháy.
Vị trí xảy ra vụ cháy tại km 37+550, đoạn thuộc ấp Cầu Tre, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, Long An.
Chiếc xe do tài xế Nguyễn Hoàng Thương, sinh năm 1973 cầm lái.
Thời điểm cháy, ô tô chở dầu bốc cháy, sau đó lan dài khoảng 100 mét trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Đoạn qua xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng gây kẹt xe nghiêm trọng cả hai hướng.
Tài sản cao tốc hư hỏng gồm có mặt đường, cây xanh, hộ lan tôn sóng, đang thống kê báo cáo.
Các lực lượng chức năng đang phối hợp xử lý hiện trường.
Hiện lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hướng đi vào cao tốc phía đầu tp hcm để giải quyết hiện trường vụ cháy.
Đến 13 h 30, lãnh đạo Cục Quản lý Đường bộ 4 cho hay đám cháy đã được dập tắt.